Chị Tinh hiện đang được điều trị tại bệnh viện Thanh Nhàn trong tình trạng gãy xương gò má phải, chấn thương sọ não, chảy máu trong phần đốt sống cổ không cử động được.
Hiện tại em dâu tôi vẫn đang trong thời gian theo dõi để chờ xem có phải mổ não phải hay không và chiều nay mới chụp nốt cộng hưởng từ để biết chính xác.
Theo thông báo của bác sĩ thì hai bên não hiện vẫn đang phù nề và phải truyền kháng sinh nặng vào để xẹp xuống.
Bác sĩ nói nếu chiều nay kết quả cộng hưởng từ mà còn chảy máu thì phải mổ, còn không chảy máu nữa thì sẽ luồn ống.
Và hút máu động ra.
Bà Hường nói. Người thân của chị Tinh cho hay, do gia đình rất khó khăn nên khi xảy ra vụ tai nạn, vợ chồng em trai không có đồng nào nên bà phải chạy vậy vay tiền đóng thêm viện phí cho em dâu.
Lúc vào bệnh viện cấp cứu, hỏi cô Tinh cũng không nhớ gì, máu me thì bé bét, cả mũ lưỡi trai bộ đồ lao động cũng ướt sũng ra.
Gia đình hy vọng cũng không phải mổ não, chứ nếu phải mổ não sẽ phải đi vay vì vợ chồng Tinh cũng không có đồng nào cả.
Bà Hường chia sẻ.
Cũng theo bà Hường.
Trước đây em dâu bà ban đêm đi làm lao công, ban ngày về đi làm thêm.
Ai thuê rửa bát, quét nhà sẽ nhận làm.
Nhưng có hôm đi làm về thì bị ngất, nên đợt này đang dừng công việc ban ngày, chỉ làm buổi tối.
Hoàn cảnh gia đình chị Tinh cũng rất khó khăn.
Chồng làm xe ôm, công việc bấp bênh không ổn định, thu nhập không ổn định.
Nhà có hai con, một 8 tuổi, một 9 tuổi và ngoài mẹ chồng đã 70 tuổi thì còn một chị gái chồng bị tàn tật ở cùng.
Chúng tôi mong tìm được tài xế đó để xem cách cư xử như thế nào, trách nhiệm ra sao.
Sau đó mới tính đến chuyện xử lý pháp luật.
Bà Hường nêu quan điểm.
Bà Hoàng Thị Kim Dung, 51 tuổi, tổ trưởng tổ môi trường 11 thuộc phường Thanh Lương, quận Hai Bà Trưng cho hay.
Chị Tính mới lao công ở tổ của bà quản lý được khoảng 6 tháng nay và buổi đêm đi quét rác.
Sáng lại đi rửa bát thuê từ sáng đến 12 giờ trưa.
Trong lúc đi làm mà Tinh bị tai nạn như vậy tôi cũng rớt nước mắt vì thương lắm.
Tôi cũng vận động chị em trong tổ góp sức động viên mà cùng đi làm lao công nên không ai có nhiều.
Mỗi người chỉ được 100.000 đồng.
Cả có 15 người được triệu rưỡi, vận động hơn cũng không có, bà Dung nói.
Cũng theo bà Dung, thông tin từ bệnh viện cho hay, ngay khi vào viện.
Bệnh viện đã mổ cấp cứu não bên trái và đang tiếp tục theo dõi não phải do có hiện tượng chảy máu.
Trong trường hợp không cần mổ tiếp não phải thì sẽ chờ tỉnh táo.
Để tiếp tục mổ để ghép xương quai hàm phải bị vỡ cho chị Tinh và sau đó mổ để xử lý xương đốt sống cổ.
Thú thực nhìn cảnh chị Tinh phải mổ đến 3-4 lần liên tục như bây giờ.
Nhiều người bảo tôi thấy chết có khi còn sướng hơn sống.
Giờ chị Tinh có sống, có được ra viện về nhà thì với từng ấy lần mổ.
Lạnh cũng thành tật suốt đời, rồi chẳng làm lụng gì được nữa mất.
Khổ sở quá, hành động của lái xe quá thất đức, mất nhân tính.
Hiện tại các cơ quan chức năng vẫn đang nhanh chóng truy tìm tài xế để xử lý theo quy định của pháp luật.
Sau khi gây tai nạn, thay vì hỗ trợ cấp cứu cho nạn nhân.
Thì tài xế lại nhẫn tâm đạp ga bỏ chạy, mặc kệ nạn nhân giữa đêm với vô số chấn thương trên cơ thể.
hành vi vô nhân tính này chắc chắn là một lý do
chắc chắn sẽ phải trả giá trước pháp luật
Hy vọng các cơ quan chức năng sẽ sớm tìm ra kẻ gây tai nạn để hắn phải trả giá và bồi thường thỏa đáng cho nạn nhân.
Không được may mắn như chị tin, vào tháng 4 năm 2019, nữ lao công Lê Thị Thu Hà đã tử vong tại chỗ.
Sau khi bị xe ô tô cán trúng lúc đang làm việc.
Xin mời quý vị tiếp tục theo dõi.
Con trai gào khóc bên thi thể nữ lao công sau tai nạn ở đường Láng.
Vụ tai nạn thương tâm xảy ra vào khoảng 23 h ngày 22 tháng 4 trên đường Láng, Hà Nội, khiến nhiều người bàng hoàng.
Theo lời một người nhân chứng chứng kiến vụ việc, chiếc xe điên xuất phát từ phố Vĩnh Hộ, phường Ngã Tư Sở.
Rồi đâm liên tiếp vào ba phương tiện khác, nhưng may mắn không ai bị thương.
Sau đó chiếc xe chạy với tốc độ kinh hoàng đâm vào một chủ quán bún ven đường nhưng người này tránh kịp.
Tiếp đó chiếc xe rẽ về đường láng đâm vào một nữ lao công đang làm việc khiến người này tử vong tại chỗ.
Nhận được tin báo, con trai hiện đang học lớp 9 của nữ công nhân này đã lập tức chạy ra hiện trường.
Khi chứng kiến mẹ đã tử vong, đồng nghiệp gào khóc, nam sinh này đã gục đầu ôm mặt nức nở.
Những công nhân vệ sinh khác đã đến vỗ về an ủi nhưng cậu bé vẫn không ngừng khóc.
Cái chết quá bất ngờ của mẹ khiến em không thể tin đây là sự thật.
Nhiều người có mặt ở hiện trường khi chứng kiến sự việc không khỏi đau lòng.
Sau tai nạn, nhiều người dân tìm đến ngôi nhà của nạn nhân tại thôn Đặng, xã Đặng Xá, Gia Lâm để chia sẻ mất mát với gia đình.
Trong ngôi nhà cấp 4 sập sệ là người mẹ già và hai đứa con thơ đau buồn.
Trước sự ra đi đột ngột của chị Lê Thị Thu Hà, sinh năm 1977, công nhân công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên môi trường đô thị Hà Nội.
Bà Nguyễn Thị Liên, mẹ chị Hà kể, mấy hôm nay Hà phải đi làm tăng ca, đi ca một rồi làm cả ca đêm.
Chiều tối qua bà gọi điện thoại cho chị Hà chờ chị về ăn cơm. Có ai ngờ đó là cuộc điện thoại cuối cùng của hai mẹ con.
Tôi gọi hỏi con ở đâu, con về ăn cơm với mẹ, nhưng không hiểu vì sao lúc đó không thấy Hà nói gì.
Bà Liên nghẹn ngào.
Bà Liên cho biết Hà là con thứ năm trong gia đình có 8 người con.
Vì hoàn cảnh gia đình khó khăn, Hà chỉ học hết cấp 2 rồi đi làm.
Hà chăm chỉ, chịu khó, việc gì cũng làm, đi rửa bát rồi làm thuê cho người ta.
Đến khi lập gia đình thì vợ chồng không còn hạnh phúc, vợ chồng ly thân đã 2 năm.
Con trai lớn là cháu Trần Đức Anh, 15 tuổi ở với mẹ.
Con trai nhỏ là cháu Trần Đức Hiếu, 11 tuổi, sống với bố.
Cả hai cháu hiện là học sinh trường trung học cơ sở Khương Thượng.
Em gái chị Hà chia sẻ, ngoài giờ làm việc tại công ty.
Chị Hà còn chạy Grab để kiếm thêm thu nhập, trang trải cuộc sống.
Có hôm nhà có đám giỗ, chị cũng mãi làm, cố chạy nốt cuốc xe cuối mới về.
Về tài xế gây tai nạn, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Đống Đa, Hà Nội.
Đã khởi tố hình sự đối với Đỗ Xuân Tuyên về tội vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Đồng thời chuyển toàn bộ hồ sơ cho cơ quan chức năng xét xử theo quy định.
Sau vụ tai nạn thương tâm, các con của nạn nhân đã nhận được nhiều sự giúp đỡ của cộng đồng.
Đặc biệt để giúp Đức Anh trên chặng đường học vấn sắp tới.
Trường Lương Thế Vinh đã mang đến cho em một bộ hồ sơ đặc biệt.
Trong đó tình yêu thương, sự đùm bọc được gói gọn đầy đẹp đẽ.
Nguyện vọng của trường là mong muốn được hỗ trợ Đức Anh ôn luyện cho kỳ thi sắp tới.
Bằng cách bố trí các thầy cô giáo giỏi nhất, những người có khả năng giúp em.
Trong thời gian ngắn trước khi kỳ thi thành phố.
Và cuối cùng sự kỳ vọng này đã trở thành sự thật.
Trường đã miễn phí toàn bộ học phí, chi phí đi lại và ăn uống trong 3 năm học của Đức Anh.
Đồng thời tạo điều kiện để em hòa đồng, sinh hoạt tốt và trở thành một công dân tốt trong tập thể nhà trường.
Quý vị thân mến, cũng trong năm 2019, một nữ lao công khác cũng đã mất mạng trong lúc làm việc.
Tại đường Phúc Lợi, quận Long Biên, Hà Nội.
Trước khi mất, nữ lao công đã kịp viết biển số ô tô gây tai nạn ngay tại vị trí mình đang nằm.
Xin mời quý vị cùng tiếp tục theo dõi.
Gia cảnh éo le của nữ lao công bị.
Ô tô đâm tử vong ở quận Long Biên.
Sau tai nạn ngày 6 tháng 7 năm 2019 trên đường Phúc Lợi, quận Long Biên, Hà Nội.
Khiến lao công Nguyễn Thanh Băng tử vong.
Nhiều người dân tìm đến ngôi nhà của nạn nhân tại thôn Đặng, xã Đặng Xá, Gia Lâm.
Để chia sẻ mất mát với gia đình.
Khoảng sân nhà bà Băng quá nhỏ, rạp phục vụ tang lễ phải dựng lên cả trong vườn, ngoài ngõ.
Giữa nắng hè gay gắt, những giọt mồ hôi hòa nước mắt trong nỗi đau đớn.
Thương tiếc của người thân, bạn bè và đồng nghiệp bà Băng.
Hai con của bà là Nguyễn Hoàng Việt, 24 tuổi và Nguyễn Hoàng Nam, 19 tuổi.
Thay mặt gia đình tiếp chuyện người đến hỏi thăm.
Bà Nguyễn Thị Chiên, chị gái nữ lao công cho biết, nhà đông anh chị em.
Nên từ nhỏ bà Băng đã phải bươn chải lao động vất vả.
Sau khi lấy chồng, hoàn cảnh của gia đình em gái cũng không khá lên là bao.
Hai vợ chồng bà Băng trước làm nông, năm 1997 tích cóp vay mượn mãi mới xây được căn nhà.
Xây nhà xong, chồng bà đổ.
Bệnh, đau ốm liên miên, đến năm 2016 thì qua đời.
Bà Băng phải làm nhiều công việc.
Cách đây 4 năm, bà được nhận vào làm lao công của công ty môi trường.
Lương tháng chỉ hơn 3 triệu, nhưng bà vẫn cố gắng ngày đêm để nuôi người con trai thứ hai đang học cao đẳng.
Cách đây 2 hôm là giỗ bà ngoại.
Nay thì mẹ hai cháu mất.
Giữa tháng này là tròn 3 năm ngày mất của bố nó.
Cuối tháng là giỗ ông bà nội.
Hoàn cảnh của hai anh em nó thật đáng thương, bà Chiên chua xót nói.
Hàng ngày không kể.
Mưa nắng, mùa đông hay mùa hè, cứ 4 giờ 30 sáng bà Băng đạp xe đi làm bên quận Long Biên, cách nhà gần chục km.
Mới đây bà sắm được con xe đạp điện nên việc đi lại đỡ vất vả hơn.
Nhưng bệnh mờ mắt và nhiều thứ bệnh khác vẫn đeo bám, khiến bà cũng đau ốm thường xuyên.
Đến buổi trưa bà thường tranh thủ chạy về nhà để ăn cùng các con.
Anh Việt là người con đầu tiên trong gia đình biết tin mẹ mất.
Bốn giờ sáng trước khi từ nhà máy về, tôi còn gọi điện cho mẹ, dặn mẹ đừng khóa cửa nhà vì tôi quên mang chìa khóa.
Mà chỉ sau vài tiếng sau, mẹ đã ra đi mãi mãi, anh Việt đau đớn nói.
Khoảng 6 giờ 30 anh về đến nhà, quần áo chưa kịp thay thì có người gọi điện báo mẹ anh bị tai nạn nhưng không nói tình hình cụ thể.
Tức tốc phóng xe ra hiện trường cách nhà chục km, trên con đường đê dài dẫn sang quận Long Biên, anh thấp thỏm hy vọng mẹ chỉ bị thương nhẹ.
Nhưng khi vừa đến nơi, đội ngũ công an, bác sĩ cứu thương nhìn anh lắc đầu.
Anh biết chuyện không lành đã xảy ra, mẹ nằm bên vệ đường.
Bên cạnh là chiếc nón và đồ nghề làm việc. Anh.
Đau đớn không nói nên lời. Anh tâm sự, điều anh ân hận nhất là chưa kịp mang về cho mẹ một cô con dâu, rồi bao nhiêu dự định sửa sang nhà cửa, kế hoạch tương lai anh dành cho mẹ giờ đều vô nghĩa.
Quý vị thân mến, có ai đó từng nói, khi con người ta mất đi một điều gì đó, thì cuộc đời sẽ ban tặng cho họ một điều kỳ diệu khác để ta neo bám vào và bước tiếp.
Với Đức Anh, Hoàng Nam, Hoàng Việt, ấy là tình thương và sự chở che của những người tử tế xa lạ.
Hy vọng họ sẽ trở thành những người tử tế.
Để có thể giúp đỡ một ai khác cũng từng thiếu thốn và chịu nhiều đau khổ như họ.